Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Thụy Điển Urban Ahlin, 11 giờ 30 phút sáng nay ngày 6 tháng 4 theo giờ Việt Nam, tức 6 giờ 30 phút theo giờ địa phương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã đến sân bay quốc tế Arlanda, Stockholm, bắt đầu chuyến thăm hữu nghị chính thức Vương quốc Thụy Điển.
Chuyến thăm chính thức Thụy Điển của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam có ý nghĩa quan trọng.
Nhằm tiếp tục củng cố, tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống, thúc đẩy hợp tác giữa hai nước trên một số lĩnh vực cụ thể.
Trong đó có việc tăng cường trao đổi thông tin, kinh nghiệm hoạt động giữa cơ quan lập pháp.
Đây cũng là chuyến thăm đầu tiên của người đứng đầu Quốc hội Việt Nam đến Thụy Điển sau 24 năm kể từ chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Nông Đức Mạnh vào năm 19.
Đón đoàn tại sân bay có Phó Tổng thư ký Quốc hội Claes Mårtensson, Tổng vụ trưởng vụ quan hệ quốc tế Quốc hội Thụy Điển.
Ann Louis Manson, Tổng vụ trưởng Cục trưởng Cục Lễ tân Nhà nước Bộ Ngoại giao Thụy Điển Claes Molin và các cán bộ lễ tân Quốc hội Thụy Điển.
Cùng đón đoàn là Đại sứ Việt Nam tại Vương quốc Thụy Điển Đoàn Thị Phương Dung và các cán bộ Đại sứ quán Việt Nam, đại diện bà con Việt kiều tại Thụy Điển.
Những năm qua, quan hệ kinh tế thương mại đầu tư hai nước liên tục tăng trưởng, kim ngạch năm 2016 đạt hơn 1,2 tỷ đô la Mỹ.
Thụy Điển hiện có 53 dự án có hiệu lực với số vốn đăng ký là 93,7 triệu đô la Mỹ.
đứng thứ bốn mươi ba
Trên 116 quốc gia và vùng lãnh thổ có vốn đầu tư vào Việt Nam.
Nhiều tập đoàn lớn của Thụy Điển đã sớm có mặt tại Việt Nam như Ericsson, ABB, IKEA, Electrolux.
Thụy Điển cũng là một trong những nước cung cấp viện trợ phát triển nhiều nhất và có hiệu quả nhất cho ngành văn hóa Việt Nam.
Với những dự án trong các lĩnh vực bảo tồn và phát huy di sản văn hóa.
Nâng cao kỹ năng và nghiệp vụ trong các lĩnh vực phát thanh, truyền hình và báo viết của Việt Nam.
Trong bối cảnh quan hệ hai nước tiếp tục phát triển tích cực trong hơn 40 năm qua.
Quan hệ hai quốc hội ngày càng được tăng cường.
Quốc hội hai nước có sự trao đổi và phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn liên nghị viện khu vực và quốc tế.
Đặc biệt là tại Liên minh Nghị viện Thế giới IPU.